Có thể khẳng định rằng trong giai đoạn hiện nay, các doanh nhân doanh nghiệp của Việt Nam đã trưởng thành lớn mạnh về mọi mặt.
Từng bước nâng cao uy tín, thương hiệu sản phẩm, khẳng định vị trí, vai trò to lớn của mình không những trong nước mà còn trên trường quốc tế.
Phản ánh sau đây sẽ làm rõ hơn vai trò to lớn của doanh nhân Việt Nam trong xã hội hiện đại.
Trong những năm qua, cộng đồng doanh nhân doanh nghiệp Việt Nam đã nỗ lực cố gắng vượt qua nhiều khó khăn thử thách.
Mở rộng sản xuất kinh doanh, tạo việc làm cho người lao động và đóng góp không nhỏ vào sự tăng trưởng kinh tế xã hội của đất nước.
Chỉ riêng trong 9 tháng đầu năm 2016, sau hàng loạt chủ trương đúng đắn của chính phủ về cải thiện môi trường kinh doanh.
Khuyến khích sự sáng tạo, trên cả nước đã có hơn 91 doanh nghiệp được thành lập.
Điều đó cho thấy sự lớn mạnh không ngừng của đội ngũ doanh nhân, doanh nghiệp Việt Nam trong thời đại mới.
Trong lịch sử thì chúng ta chưa có một cái điều kiện thuận lợi cho sự phát triển doanh nhân.
Ngay cả cái kinh tế thị trường.
Và cái thể chế kinh tế thị trường thì cũng mới được ghi nhận, mới được thực hiện trong cái thời gian gần đây.
Nhưng mà cũng phải nói là qua 30 năm đổi mới với cái việc vận hành cái thể chế kinh tế thị trường.
Thì chúng ta đã hình thành một cái đội ngũ doanh nhân ngày càng đông đảo.
Và có thể nói là cái sự hình thành một đội ngũ doanh nhân ngày càng đông đảo.
Thì chính là cái thành quả quan trọng nhất của công cuộc đổi mới.
Nhằm tiếp tục phát huy vai trò chủ động, sáng tạo.
Xứng đáng là động lực quan trọng trong sự nghiệp.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước.
Cộng đồng doanh nhân, doanh nghiệp tại Việt Nam đã chú trọng đẩy mạnh tái cơ cấu.
Tổ chức lại sản xuất, kinh doanh, ứng dụng những thành tiệu khoa học công nghệ tiên tiến.
Nâng cao năng lực quản trị, năng suất chất lượng và khả năng cạnh tranh.
Cùng với đó, các doanh nghiệp doanh nhân cũng tăng cường liên kết hợp tác đầu tư.
Hình thành chuỗi cung ứng, chuỗi sản xuất, chuỗi giá trị trong nước, khu vực và toàn cầu.
Nhằm mang đến cơ hội việc làm cho người dân và hướng đến mục tiêu đạt 1 triệu doanh nghiệp vào năm.
2020. Càng hội nhập thì chúng ta lại càng phải hiểu sâu, hiểu rộng và hiểu chắc về vấn đề luật pháp.
Để chúng ta kinh doanh theo đúng luật, đặc biệt chúng ta phải nâng cao về vấn đề tri thức.
Tri thức ở trong thời điểm bây giờ và đặc biệt là chúng ta hội nhập thì chúng ta cần phải hiểu.
Cần phải có trình độ. Ngoài cái vấn đề chúng ta làm về kinh tế.
Chúng ta phải có trách nhiệm với cộng đồng, trách nhiệm với đất nước của mình.
Vì không ai khác, chúng ta là những người mà chúng ta đang điều hành cả một doanh nghiệp.
Thì mỗi một doanh nghiệp làm tốt thì đất nước chúng ta sẽ phát triển và sẽ có một cái nền tảng bền vững.
Để chúng ta sẵn sàng hội nhập với thế giới.
Theo các chuyên gia, chính phủ đang tích cực xây dựng một chính phủ liêm chính.
Quyết tâm cải cách và nâng bậc thứ hạng cạnh tranh với các nền kinh tế ASEAN và toàn cầu.
Do đó, cộng đồng doanh nhân doanh nghiệp Việt Nam cũng phải nâng cấp đột phá.
Để thích ứng với môi trường kinh doanh mới.
Đây là thời cơ cho cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân Việt Nam phát triển ở trình độ cao hơn.
Bước lên nấc thang cao hơn trong chuỗi giá trị toàn cầu, đồng thời phát huy tích cực vai trò của mình.
Góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.